Sau hơn 2 năm xây dựng và áp dụng thử nghiệm, Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa chính thức ban hành Bộ chỉ số đánh giá kết quả bảo vệ môi trường của các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Bộ chỉ số này nhằm đánh giá kết quả thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ bảo vệ môi trường và mức độ hài lòng của người dân về chất lượng môi trường sống của các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đồng thời đánh giá hiệu lực hiệu quả của công tác quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường, nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm, khuyến khích nỗ lực của các cơ quan quản lý nhà nước và người dân trong công tác bảo vệ môi trường.
Kết quả bảo vệ môi trường của các địa phương sẽ được công bố vào dịp Ngày Môi trường Thế giới ngày 5 tháng 6 năm sau để đánh giá.
Bộ chỉ số này được áp dụng định kỳ hàng năm và áp dụng chính thức từ năm 2015.